Tối qua theo giờ địa phương, Thổ Nhĩ Kỳ tiếp tục hứng chịu hai trận động đất có cường độ lần lượt là 6,4 độ và 5,8 độ.
Tại hai huyện của tỉnh Hatay, miền nam nước này.
Tới nay, tại Thổ Nhĩ Kỳ, động đất đã khiến 3 người thiệt mạng và hơn 200 người bị thương.
Trong khi hàng chục người bị thương khác cũng được ghi nhận ở nước láng giềng Syri.
Các lực lượng liên quan được đặt trong tình trạng báo động, người dân được cảnh báo tránh xa những tòa nhà bị hư hại.
Trong khi đó, tính đến thời điểm này, số người thiệt mạng trong trận động đất có độ lớn 7.
Tại Thổ Nhĩ Kỳ và Syri xảy ra vào ngày 6 tháng 2 vừa qua đã lên tới hơn 47.000 người.
Con số này dự kiến sẽ còn tăng lên khi hàng trăm nghìn tòa nhà bị phá hủy và nhiều người vẫn còn đang mất tích.
Ngày 19 tháng 2, chính quyền Thổ Nhĩ Kỳ đã tuyên bố chấm dứt hoạt động tìm kiếm và cứu hộ.
Tại hầu hết các khu vực bị ảnh hưởng để bắt đầu tái thiết.
Hiện Thổ Nhĩ Kỳ duy trì công tác tìm kiếm và cứu hộ tại hai tỉnh Hatay và Kahramanmaras.